Quyền đã được rút ngắn. Tại Ủy ban Nhân dân quận 12, chính quyền đã có thể tiếp nhận các thông tin phản ánh của người dân trên ứng dụng điện thoại di động.
Người dân tạo tài khoản, nhập các dữ liệu thông tin cá nhân và đăng ký sử dụng dễ dàng, thuận lợi.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, cơ quan nhà nước có nhiệm vụ trả lời thông tin kịp thời nhanh chóng.
Đây cũng là một kênh tương tác mới, mang lại hiệu quả giữa cơ quan quản lý nhà nước, người dân, tổ chức, doanh nghiệp và ngược lại.
Chúng tôi cho rằng những cái kênh tương tác với người dân đóng vai trò hết sức quan trọng trong quá trình điều hành của cơ quan quản lý nhà nước.
Vì những cái ý kiến phản ánh của người dân, mỗi người dân là một người giám sát thì cái quá trình điều hành quản lý nhà nước nó sẽ tốt hơn.
Do đó phải có nhiều cái kênh thông tin, tạo nhiều cái thuận lợi để người dân gửi đến những cái phản ánh, những cái thông tin đến cho cơ quan chính quyền để kịp thời điều chỉnh những cái trong cái quá trình quản lý nhà nước của mình.
Cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm của.
Đảng bộ và chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh và tiếp tục được triển khai mạnh mẽ.
Trong đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước được chú trọng đẩy mạnh.
Những ứng dụng mới với nhiều tính năng tiện lợi, kịp thời phục vụ nhu cầu người dân.
Đi cùng với đó là những đổi mới trong cách làm việc, cung cấp dịch vụ ở nhiều cơ quan địa phương khác.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung cho một số cái giải pháp rất là cụ thể.
Chẳng hạn như là chúng tôi sẽ lập ra những cái tổ hướng dẫn hỗ trợ người dân doanh nghiệp về các dịch vụ hành chính công trực tuyến.
Tại các phường xã, yêu cầu các sở ngành quận huyện khảo sát lại cái nhu cầu thực tế của người dân doanh nghiệp.
Những cái loại dịch vụ nào mình cần phải đầu tư vào chiều sâu nhiều.
Thì như vậy lúc đó thì mình sẽ tăng cường, thí dụ như bây giờ mình có 10 loại thủ tục hành chánh.
Nhưng trong đó mình đánh giá được ba loại thủ tục hành chính này người dân và doanh nghiệp họ quan tâm nhiều.
Tần suất giao dịch nhiều thì đầu tư cho cái dịch vụ hành chính công trực tuyến là đầu tư cho những cái tiện ích đó.
Đối với ứng dụng công nghệ thông tin, thành phố đang hướng tới là gì? Điện tử hóa cái hoạt động của mình.
Mà ở đây điện tử đây hai hướng. Đối với người dân doanh nghiệp là các dịch vụ hành chính công trực tuyến.
Đối với cơ quan quản lý nhà nước là gì?
Đẩy mạnh cái câu chuyện là sử dụng văn bản điện tử có kèm chữ ký số và hạn chế tối đa văn bản giấy.
Và giao dịch với nhau thông qua cái môi trường mạng.
Thì đó là những cái điểm mạnh mà thành phố là muốn cái thực hiện mà trong cái kế hoạch mà trọng tâm của cải cách hành chính của thành phố năm 2017.
Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh xác định nhiệm vụ xây dựng chính phủ điện tử.
Chính quyền điện tử thành phố là cấp bách, quan trọng và được thực hiện bằng nhiều giải pháp đồng bộ.
Tạo ra môi trường thuận lợi trong cuộc sống của người dân và trong đầu tư kinh doanh của thành phố.
Việc ứng dụng công nghệ trong quản lý nhà nước là tất yếu khi mà công nghệ thay đổi và tác động hàng ngày đến cuộc sống.
Tuy nhiên, trên hết, cải cách hành chính luôn lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo cho mọi hành động.
Để từ đó điều chỉnh cân đối cho phù hợp.